Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ người dân phát hiện thi thể một người phụ nữ bị cháy đen cạnh tủ bánh mì của chị.
Tại khu vực lề đường thuộc phường La Kring, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Bước đầu đã biết được danh tính của nạn nhân và nguyên nhân tử vong.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan công an xác định thi thể trên là của chị Trần Thị Nguyệt.
Sinh năm 1974, trú tại tổ 6, phường Ia Kring, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai, tử vong do ngạt khí.
Theo đó, trên tử thi không phát hiện tác động của ngoại lực.
Tuy nhiên, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Gia Lai vẫn tích cực phối hợp điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ án.
Và có kết luận cuối cùng.
Vừa qua, Công an thị xã Từ Sơn chủ trì phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã phá thành công chuyên án, bắt quả tang 5 đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đó là Nguyễn Quang Hùng, Hà Tân Kim, Mã Đình Quang đều 29 tuổi, cùng trú tại thị xã Từ Sơn.
Nguyễn Văn Thành, 31 tuổi, chú huyện Quế Võ và Nguyễn Văn Sắc, 24 tuổi, chú huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 11 gam ma túy tổng hợp trong người Hùng.
Và gần 268 gam ma túy tổng hợp trên ghế sau xe taxi biển kiểm soát 99A 17752 do Mã Đình Quang điều khiển.
Các đối tượng khai nhận chúng thống nhất.
Bán ma túy đá với giá là 400 triệu đồng một kg, 8,5 triệu 200 viên ma túy ngựa.
Sau khi bàn bạc, Kim, Sắc, Thành và Hùng thuê Quang lái taxi đến tỉnh lộ hai trăm.
Thuộc khu Dương Lôi, phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn để giao hàng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Một nhóm tội phạm ma túy vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử sơ thẩm.
Trong đó có một đối tượng đang được tại ngoại và mang bầu sắp sinh con.
Nhưng vẫn tái phạm buôn bán ma túy.
Các bị cáo trong vụ án này gồm Phạm Thị Nguyệt, Đinh Hoàng Trung, Nguyễn Đăng Khoa.
Cùng ở thành phố Buôn Ma Thuột, Tống Văn Chánh, Võ Văn Toàn.
Cùng ở huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc và Trương Minh Trung ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, Nguyệt và Trung đã thuê nhà trọ.
Tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, sống chung như vợ chồng.
Rồi mua ma túy về bán cho Chánh, Toàn và Khoa.
Trước đó, ngày 14 tháng 11 năm 2018, Nguyệt đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk xét xử phúc thẩm.
Và tuyên phạt 4 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tuy nhiên do đang nuôi con nhỏ nên bị cáo Nguyệt được hoãn thi hành án 9 tháng.
Nhưng ra ngoài Nguyệt lại mang thai và tiếp tục phạm tội.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Nguyệt 18 năm tù giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng hợp hình phạt của hai bản án mà bị cáo Nguyệt phải chấp hành là 22 năm tù giam.
Bị cáo Trương Minh Trung lãnh án 15 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 1 đến 1 năm 3 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa phối hợp với các đơn vị ga Đà Nẵng, chi nhánh công ty vận tải hàng hóa tại Đà Nẵng.
Kiểm tra toa hàng của tàu se 19 chạy tuyến Hà Nội Đà Nẵng.
Phát hiện 71 kiện hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, công an quận Thanh Khê phát hiện 71 kiện hàng hóa.
Phần lớn là quần áo, vải, giày dép và một số mặt hàng tiêu dùng ước tính gần 8 tấn.
Tất cả số hàng trên đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Theo cơ quan điều tra, số hàng trên đều có nguồn gốc từ nước ngoài.
Qua đường tiểu ngạch ở cửa khẩu Móng Cái, Quảng Ninh về Việt Nam.
Mới đây, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh phối hợp với đội quản lý thị trường số 3.
Cục Quản lý Thị trường Hải Dương phát hiện và bắt giữ xe ô tô biển kiểm soát 34C.
Do Đỗ Văn Thắng sinh năm 1978, trú tại huyện Ninh Giang điều khiển.
Vận chuyển 4.000 con gà giống.
Qua đấu tranh, Thắng khai nhận số gà trên được nhập lậu từ Trung Quốc.
vận chuyển về huyện Ninh Giang tiêu thụ.
Toàn bộ số gà đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Và không có giấy chứng nhận kiểm dịch động vật.
Lực lượng chức năng lập biên bản vi phạm hành chính.
Đồng thời tịch thu tiến hành tổ chức tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.